Quý vị đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, câu chuyện F0 đi cướp ở Hà Nội khiến nhiều người không khỏi bất ngờ.
Tuy nhiên, tình tiết hy hữu "Em là cướp đây" lại gây ra phản ứng trái chiều.
Có người bênh vực cho tên cướp vẫn còn non nớt do tác động của cuộc sống mà liều lĩnh xin túng quẫn.
Người cho rằng không nên đổ tội cho hoàn cảnh, vì chính tên này đã lên kế hoạch, tính toán rất công phu bằng chi tiết.
Lộn áo hai chiều để thoát thân.
Và thưa quý vị, chúng ta đừng nên đổ lỗi cho hoàn cảnh mà tìm cách làm liều giống như những thanh niên manh động dưới đây.
F đi cướp, chị bình tĩnh, em là cướp đây.
Như chúng tôi đã đưa tin, một vụ cướp tài sản manh động xảy ra trên địa bàn đã nhanh chóng được đội cảnh sát hình sự.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tp Hà Nội khám phá thành công.
Thủ phạm gây án bị bắt giữ là Đỗ Ngọc Tú, sinh năm 1991, 31 tuổi, hộ khẩu thường trú tại số 4, phường Tây Mỗ, Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Hiện trú tại số 23, ngõ 127 Phổ Viên, phường Bồ Đề, Long Biên, Hà Nội.
Đỗ Ngọc Tú là đối tượng manh động cầm dao nhọn xông vào nhà một người dân ở ngõ 147 Nguyễn Hoàng, phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm.
Để khống chế người phụ nữ trẻ và hai con nhỏ trong khi chồng đi làm chưa về.
Để cướp điện thoại iPhone Pro Max và thẻ ATM.
Tại cơ quan công an, đối tượng Đỗ Ngọc Tú khai trước đây làm việc trong một cơ quan.
Tuy nhiên vì ăn chơi, vay nợ của nhiều người nên năm 2019, sau khi liên tục bị các chủ nợ thúc ép trả và đe dọa gửi đơn kiện, tố cáo tới nơi làm việc.
Tú đã chủ động xin nghỉ việc.
Hiện không có công ăn việc làm ổn định, trong khi vẫn còn khoản nợ 100 triệu đồng.
Những ngày gần đây, thời điểm Tết Nguyên đán đến gần nên Tú càng bị các chủ nợ nhiều lần thúc ép.
Do không có tiền trả nợ nên Tú nảy sinh ý định.
Đi cướp tài sản.
Khoảng 17 h 45 chiều ngày 14 tháng 1, Tú đi xe máy đến một cửa hàng bán đồ gia dụng trên đường Nguyễn Hữu Thọ.
Mua một con dao nhọn màu đen dài khoảng 25 cm để làm hung khí đi cướp tài sản.
Sau đó Tú chạy xe đến khu vực ngã tư Trần Bình, Nguyễn Hoàng thì dừng lại, gửi xe máy tại bãi xe gần tòa nhà Dolphin Plaza.
Rồi giấu dao vào trong người, rồi đi bộ quanh khu vực các tuyến đường Nguyễn Hoàng, Dương Khuê và Lê Đức Thọ.
Tìm nhà có sợ hở để cướp tài sản.
Loanh quanh hơn một giờ đồng hồ tìm con mồi, đến khoảng 19 h 30 phút cùng ngày, Tú phát hiện căn nhà trong ngõ 147 Nguyễn Hoàng.
Chỉ có chị L và hai con nhỏ trong nhà nên đã xông vào nhà cầm dao đe dọa.
Chị bình tĩnh, em là cướp đây, chị có tiền và tài sản thì mang ra đây, chị đừng để mọi chuyện đi quá xa.
Khi chị L nói không có tiền thì Tú nhìn thấy chiếc điện thoại iPhone 11 Pro Max chị L để trên bàn uống nước.
Tú cướp chiếc điện thoại, sau đó yêu cầu chị L đưa Tú lên tầng 2.
Phòng ngủ của hai vợ chồng chị L để lục soát tài sản nhưng không tìm được tài sản gì có giá trị.
Đối tượng tiếp tục đe dọa đừng để em làm liều.
Tú đưa chiếc điện thoại iPhone 11 Pro Max vừa lấy của chị L để yêu cầu chị đăng nhập vào tài khoản ngân hàng.
Qua kiểm tra, Tú thấy trong tài khoản ngân hàng có hơn 20 triệu đồng.
Tú cướp được chiếc điện thoại và áp giải chị L xuống tầng 1, lấy thẻ ATM và yêu cầu cung cấp mật khẩu thẻ rồi tắt nguồn điện thoại.
Đối tượng sau đó yêu cầu ba mẹ con ngồi vào trong giường phòng ngủ tầng 2 và dọa.
Không được báo công an.
Chị mà báo công an em sẽ quay lại tìm chị, em biết nhà và biết mặt chị rồi.
Sau khi cướp được tài sản là điện thoại và thẻ ATM ngân hàng của chị L.
Tú tẩu thoát khỏi hiện trường, vứt bỏ con dao gây án tại khu vực bãi xe, ngõ 66 Nguyễn Hoàng.
Rồi thuê xe ôm dọc đường đến cây ATM rút tiền.
Tuy nhiên, hạn mức thẻ mỗi lần rút bị giới hạn không quá 3 triệu đồng.
Tú tiếp tục thuê một xe ôm đi đến cây ATM khác trên đường Xuân Thụy để rút tiền tiếp.
Nhưng chị L đã kịp thời thông báo cho ngân hàng.
Khóa tài khoản.
Còn chiếc điện thoại iPhone 11 Pro Max cướp được.
Tú mang đến một cửa hàng điện thoại trên đường Trần Khắc Chân bán được 6 triệu đồng.
Sau đó Tú bỏ trốn về quê tại xã Tổng Bạc, huyện Ba Vì để lẫn trốn.
Tuy nhiên, chỉ vài giờ đồng hồ sau khi gây án, nhận được thông báo.
Các đơn vị chức năng đã phối hợp và bắt giữ Đỗ Ngọc Tú vào rạng sáng ngày 15 tháng 1.
Sau khi bắt giữ tên cướp, công an xét nghiệm nhanh cho kết quả.
Tú dương tính với Covid-19, đã đề xuất đưa đối tượng vào khu cách ly.
Theo dõi điều trị người bị tạm giữ, người bị tạm giam, phạm nhân nhiễm nghi nhiễm covid mười chín.
Tại trại giam số 2 Công an tp Hà Nội.
Chiều ngày 16 tháng 1, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội cho biết.
Đã tạm giữ Đỗ Ngọc Tú, 21 tuổi, trú quận Long Biên để điều tra hành vi cướp tài sản.
Theo cơ quan công an, Tú không có nghề nghiệp ổn định.
Do nợ tiền của nhiều người nên anh ta lên kế hoạch cướp tài sản.
Theo một cán bộ công an quận Nam Từ Liêm, vụ vây bắt nghi phạm cướp tài sản.
Khiến nhiều cán bộ đơn vị trở thành F1.
Đây không phải là trường hợp đầu tiên làm liều rủ nhau đi cướp.
Trước đó, công an đã bắt giữ ba nghi phạm quen nhau từ nhóm Hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Và rủ nhau đi cướp tài sản.
Ngay lập tức, mạng xã hội đang rộ trào lưu rủ nhau đi cướp, bán thuốc độc, lá ngón.
Với hàng nghìn người trong hội nhóm đã có những suy nghĩ vô cùng lệch lạc.
Liên quan đến vụ cướp xông vào chung cư HH Linh Đàm, Hà Nội xịt hơi cay.
Hành hung trói cư dân để cướp tài sản.
Một lãnh đạo công an quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết.
Cơ quan này đang hoàn tất hồ sơ để khởi tố Nguyễn Tùng Lâm, 35 tuổi, quê Hưng Yên.
Tạm trú phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Tô Văn Tình, 29 tuổi, quê Quảng Ninh, tạm trú phường Việt Hòa, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Và Lê Duy Dự, 28 tuổi, quê tại xã Thọ Lộc, huyện Thọ Xuân, Thanh Hóa, sống lang thang.
Về hành vi cướp tài sản.
Theo công an quận Hoàng Mai, các nghi phạm Tình, Dự và Lâm sống ở các địa phương khác nhau.
Và quen nhau qua nhóm Facebook có tên Hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Sau đó nhắn tin lên kế hoạch hẹn nhau đi cướp tài sản.
Xác định anh TA, 25 tuổi, trú tòa HH1A, khu đô thị Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Kinh doanh điện thoại di động tại nhà riêng, ba nghi phạm đã chuẩn bị hung khí đến tận nhà để cướp tài sản.
Khoảng 17 giờ chiều ngày 8 tháng 1, Lâm gọi điện thoại.
Cho TA vờ đến xem điện thoại để mua.
Khi anh TA mở cửa đón khách thì bị Tình xịt hơi cay thẳng vào mặt.
Sau đó cả ba nghi phạm lao vào đánh, trói anh TA rồi lục lọi lấy đi 3 chiếc điện thoại. Tức là nó đến nó mua điện thoại nhưng mà nó cướp luôn gì, nó trói em lại cái gì? Vâng, nó xịt hơi cay phát là nó ba thằng nó dập em luôn. Ba thằng à? Vâng. Mà bọn nó láo nhở? Cái bọn này nó.
Trên mạng xã hội Facebook, có khoảng 5 hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Trong số này, phần lớn các nhóm đăng tải tin tức hàng ngày, bán hàng online, v v.
Tuy nhiên, sau khi xảy ra vụ cướp kể trên, một nhóm đang rộ lên trào lưu rủ nhau đi cướp.
Theo tìm hiểu, nhóm đang rộ trào lưu đi cướp được lập công khai từ ngày 25 tháng 5 năm 2022.
Với tên ban đầu là Hội những người muốn tự tử.
Sau nhiều lần đổi tên, ngày 16 tháng 1, admin nhóm đã đổi thành Hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Để ăn theo vụ cướp mới xảy ra.
Nhóm tự tử không hẳn vào là để tự tử, mà tên nhóm đặt như vậy để nhắm vào những người có ý định đó.
Họ tìm đến để thoải mái chia sẻ nỗi sầu, nỗi buồn và lo âu.
Cùng nhau tâm sự chuyện trong lòng nhằm giải tỏa bớt đi một phần áp lực.
Mình cùng một số bạn luôn sẵn sàng đưa ra lời khuyên nhằm cổ vũ tinh thần.
Giúp đỡ điều gì đó nếu có thể và trong khả năng.
An ủi, động viên để tránh trường hợp đáng tiếc xảy ra.
Nội quy một quản trị viên đăng tải trên nhóm.
Trong đó, nhóm này chủ yếu đăng tin tức, bình luận về việc nghệ sĩ làm từ thiện.
Từng được nhiều người quan tâm.
Nhưng sau khi xảy ra vụ ba nghi phạm hẹn nhau đi cướp ở chung cư HH Linh Đàm.
Nhiều thành viên bắt đầu đăng tin muốn tự tử, bán vũ khí, thuốc độc v v và rủ nhau đi cướp.
Ai ở Hà Nội chung chí hướng không? Cần phóng lợn inbox nha, hàng bao Tết.
Ai mua thuốc chuột không ạ? Ai cần cyanur inbox.
Tết đến nơi rồi, năm nay năm hổ, hãy mạnh mẽ như hổ.
Ai muốn cướp ngân hàng với em không ạ?
Mình vỡ nợ 10 tỷ, mình buồn quá, mình muốn đi cướp ngân hàng.
Có anh em nào cùng cảnh ngộ muốn đi cướp ngân hàng với mình.
Thì thả tim nhẹ cái để mình biết mình inbox bằng kế hoạch tác chiến.
Là những nội dung lệch lạc được đăng tải nhan nhản trên nhóm.
Bên cạnh những người cho rằng mọi người chỉ đang trêu đùa, tạo niềm vui trên mạng xã hội.
Có nhiều người đã bày tỏ lo ngại sẽ có tội phạm, những vụ cướp tương tự xảy ra.
Từ các thông tin lan truyền trên nhóm Facebook này.
Về vấn đề trên, đại diện Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Cho biết đã nắm được phản ánh và sẽ phân cấp cho các đơn vị xác minh.
Xử lý có biện pháp ngăn chặn kịp thời.
Thưa quý vị, đừng đổ lỗi cho hoàn cảnh.
Dù cho bạn sinh ra hay lớn lên, làm nghề gì, lập gia đình với ai.
Nuôi dạy con như thế nào? Sống cuộc đời hiện nay ra sao?
Nợ nần chồng chất thế nào, tất tần tật.
Đều là do bạn đã lựa chọn.
Nếu bạn giỏi, nếu bạn là người có đầu óc tính toán.
Hoạch định làm ăn tốt, chắc chắn tình thế sẽ phải khá hơn.
Bạn hoàn toàn có thể tạo ra cho mình một công việc.
Hoặc ứng tuyển để làm ở những nơi phù hợp với năng lực của bản thân.
Nếu bạn đã không làm.
Rồi mà không được, điều này cũng là do bạn.
Lỗi không đủ khả năng và bạn chưa đủ tập trung.
Tóm lại, trong bất kỳ hoàn cảnh sự việc nào.
Khi kết quả không được như ý.
Thì đừng đổ lỗi cho hoàn cảnh hay cho bất cứ ai khác.
Đừng coi việc ăn cắp, ăn cướp của là một cái nghề.
Đây là con đường cùng đẩy bạn vào song sắt.
Dù thế nào, Tết đến rồi.
Bạn không cần mang tiền về cho cha mẹ.
Làm ơn cũng đừng mang ưu phiền về.
Cha mẹ cần bạn.
Chứ không cần những đồng tiền bẩn và ô uế.